Bão số 1 đổ bộ vào Nam Định vào khoảng 23 h 30 phút ngày 27 tháng 7 và kéo dài trong nhiều giờ.
Tại Văn Lý, huyện Hải Hậu, gió mạnh giật cấp 12, cấp 13, khu vực thành phố Nam Định gió cấp 8, cấp 9, giật cấp 12.
Có mưa to và mưa rất to đã làm cho hơn 74.100 ha, chiếm hơn 95% diện tích lúa mùa mới cấy bị ngập nặng, có nguy cơ mất trắng.
Theo số liệu thống kê ban đầu từ Ban Chỉ huy phòng chống lụt bão và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Nam Định.
Bão số 1 đã gây thiệt hại nặng trên địa bàn tỉnh, làm chìm 7 tàu của ngư dân và tàu của cảnh sát đường thủy.
Tàu mất tích, 4 tàu giao thông bị hư hỏng, 57 bè mảng bị chìm. Bão cũng đã làm 520 bè mảng, lều chòi nuôi trồng thủy hải sản bị hư hỏng.
Lồng cá ở huyện Xuân Trường bị vỡ, 50 ha diện tích nuôi trồng thủy sản ở xã Xuân Hòa, huyện Xuân Trường bị ngập.
Ha diện tích nuôi trồng thủy sản ở xã Giao Thiện, huyện Giao Thủy đã bị mất trắng. 74.100 ha, chiếm hơn 95% diện tích lúa mùa mới cấy bị ngập úng nặng.
Có nguy cơ bị mất trắng và 8.500 ha màu hè thu bị mất trắng. Hàng chục vị trí đê, kè, bối ở các huyện Mỹ Lộc, Nam Trực, Nghĩa Hưng, Giao Thủy và Hải Hậu bị hư hỏng nặng.
Cột điện trung thế bị đổ nghiêng, 1.300 cột điện hạ thế bị đổ gãy, đã làm toàn tỉnh bị mất điện.
Hiện nay, tỉnh Nam Định đang chỉ đạo các địa phương, đơn vị và nhân dân tập trung khắc phục hậu quả do bão gây ra, nhanh chóng ổn định sinh hoạt và khôi phục sản xuất.
Đồng thời tiếp tục thống kê, đánh giá toàn diện, chính xác những thiệt hại do bão số 1 gây ra trên địa bàn toàn tỉnh.